Liên quan tới tình hình COVID-19 tại Anh, liên tiếp những ngày gần đây, nước này công bố tình trạng khẩn cấp khi số ca mắc mới đạt kỷ lục, đặc biệt là số ca mắc mới do biến thể Omicron gây ra. Tuy vậy, Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố sẽ liên tục xem xét tình hình dịch bệnh, nhưng không đưa ra thêm biện pháp chống dịch nào vào dịp Giáng sinh.
Thủ tướng Johnson cho biết Anh sẽ không tăng cường các hạn chế nhằm ngăn biến thể Omicron lan rộng trong lễ Giáng sinh.
Tuy nhiên, ông khẳng định diễn biến dịch bệnh sẽ được theo dõi sát sao từng giờ.
Ông Johnson cho biết thêm, Anh vẫn chuẩn bị cho trường hợp phải tăng cường hành động.
Để bảo vệ sức khỏe cộng đồng cũng như dịch vụ y tế quốc gia NHS.
Chúng tôi sẽ không ngần ngại thực hiện hành động đó.
Chúng tôi đang xem xét mọi thứ nhằm kiểm soát Omicron và sẽ không loại trừ bất kỳ yếu tố nào.
Cùng ngày, Hoàng gia Anh cho biết nữ hoàng Elizabeth đệ nhị sẽ hủy chuyến đi truyền thống.
Tới dinh thự Sandringham vào dịp Giáng sinh vì lo ngại dịch COVID-19.
Thay vào đó, bà dự định tổ chức cuộc gặp mặt gia đình tại lâu đài Windsor ở London.
Tất cả hoạt động của hoàng gia trong dịp lễ đều sẽ tuân thủ những biện pháp phòng ngừa dịch bệnh phù hợp.
Anh hiện là một trong những nước châu Âu bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi đại dịch, đặc biệt là biến thể Omicron.
Trong tuần qua, tỷ lệ ca nhiễm hàng ngày ở quốc gia này liên tục lập kỷ lục buồn.
Riêng ngày 20 tháng 12, Anh báo cáo có 91.743 ca mắc COVID-19 mới trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan mạnh.
Thủ đô London là nơi có số ca bệnh cao nhất cả nước, tỷ lệ nhập viện ở khu vực này cũng tăng.
Kể từ đầu dịch COVID-19 đến nay, Anh đã ghi nhận tổng cộng 11.361.387 ca bệnh, trong đó có 147.218 người chết.
Giữa lúc làn sóng dịch bệnh do biến thể Omicron.
Bùng phát, Ngoại trưởng Canada Melania Joy thông báo mắc COVID-19.
Nơi này đang gấp rút triển khai các biện pháp để ứng phó với biến thể mới trước nguy cơ hệ thống y tế sẽ quá tải.
Ngoại trưởng Melanie Jolie mới đây đã cho biết: "Tôi đã xét nghiệm nhanh và có kết quả dương tính COVID-19."
Theo các hướng dẫn về y tế cộng đồng, tôi đã tự cách ly và sẽ làm việc trực tuyến.
Tôi sẽ cách ly trong vài ngày cho đến khi nhận kết quả xét nghiệm PCR.
Bà Jolie, 42 tuổi, được bổ nhiệm làm ngoại trưởng hồi tháng 10.
Là một trong những chính trị gia cấp cao nhất của Canada bị mắc COVID-19.
Làn sóng COVID-19 đang có xu hướng bùng phát trở lại với sự lây lan của biến chủng Omicron mới.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau tuần trước cảnh báo số ca nhiễm mắc biến chủng Omicron tăng đột biến là tín hiệu đáng sợ.
Trong khi một quan chức y tế hàng đầu của Canada cho rằng hệ thống y tế nước này có thể sớm bị quá tải.
Quebec, tỉnh đông nhất thứ hai của Canada, đã yêu cầu các quán bar, phòng gym và sòng bạc đóng cửa vào ngày 20 tháng 12.
Và chỉ cho phép người dân làm việc tại nhà.
Lãnh đạo cơ quan y tế Quebec Christian Duff cho biết tỉnh này đã ghi nhận kỷ lục 4.500 ca mắc COVID-19 mỗi ngày.
Đồng thời cảnh báo tình trạng tồi tệ hơn vẫn chưa xảy ra.
Ông Duff kêu gọi người dân Quebec hạn chế tụ tập khi dịp lễ Giáng sinh và đón năm mới tới gần.
Các biện pháp hạn chế mới có hiệu lực từ 5 giờ chiều ngày 20 tháng 12.
Ông Duff cho biết hầu hết các trường học sẽ đóng cửa ngay lập tức cho đến ngày 10 tháng 1.
Trong khi các nhà hàng sẽ chỉ mở cửa từ 5 giờ.
Chiều đến 10 giờ tối và tất cả các sự kiện thể thao sẽ diễn ra mà không có khán giả.
Giới chức y tế Canada cảnh báo số ca COVID-19 tại nước này có thể tăng nhanh trong những ngày tới.
Do sự lây lan của biến thể Omicron.
Về biến thể Omicron, mới đây, Tổng Giám đốc của WHO đã tuyên bố về mức độ lây nhiễm của biến thể này.
Kể cả trên những người đã tiêm vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19 trước đó.
Theo ông, biến thể Omicron lây nhanh hơn đáng kể so với biến thể Delta.
Và những người đã tiêm phòng vaccine hoặc hồi phục sau khi mắc COVID-19 nhiều khả năng nhiễm hoặc tái nhiễm.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus tuyên bố biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Lây lan nhanh hơn biến thể Delta và đang gây bệnh cho những người đã tiêm vaccine hoặc đã hồi phục sau khi mắc COVID-19.
Phát biểu họp báo với phóng viên tại trụ sở của WHO ở Geneva, Tổng giám đốc Tedros Adhanom Ghebreyesus nêu rõ.
Có bằng chứng nhất quán cho thấy biến thể Omicron lây lan nhanh hơn đáng kể so với biến thể Delta.
Những người đã tiêm phòng vaccine hoặc hồi phục sau khi mắc covid mười chín nhiều khả năng nhiễm hoặc tái nhiễm.
Ngoài ra, người đứng đầu WHO cũng khẳng định năm 2022 phải là năm chúng ta kết thúc đại dịch.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, WHO đã đưa Omicron vào danh sách các biến thể đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện biến thể này.
Tuy nhiên, hiện tại cơ chế lây lan cũng như mức độ.
Nghiêm trọng của các ca nhiễm biến thể này vẫn chưa được xác định rõ.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2, hệ miễn dịch của con người có một vũ khí nòng cốt chính là kháng thể.
Vậy hệ miễn dịch của con người bài binh bố trận chống COVID-19 như thế nào?
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Các protein hình chữ Y đã trở thành tâm điểm chú ý hàng đầu.
Bởi các vaccine ngừa covid mười chín hiện nay không sản xuất được đủ lượng kháng thể cần thiết.
Để chống lại biến thể Omicron.
So với các chủng virus trước đó, được huấn luyện nhờ vaccine và cả sự lây nhiễm.
Các kháng thể bám vào protein gai trên bề mặt của SARS-CoV-2, ngăn nó xâm nhập vào tế bào và gây bệnh.
Dù vậy, kháng thể không phải vũ khí diệt virus duy nhất trong cơ thể người.
Trên thực tế có một phản ứng phối hợp và tinh vi thật sự tuyệt vời nếu nhìn từ quan điểm tiến hóa.
Chỉ trong vài phút và vài giờ sau khi virus đầu tiên xâm nhập tế bào.
Các protein tín hiệu sẽ phát cảnh báo để triệu tập các chiến binh của hệ thống miễn dịch tự nhiên.
Nếu những kẻ xâm lược vẫn chưa bị đánh bại, hệ miễn dịch thích nghi sẽ vào cuộc.
Vài ngày sau khi nhiễm virus, các tế bào B khéo léo đương đầu với kẻ thù và bơm ra kháng thể.
Vaccine cũng huấn luyện cho tế bào B, chủ yếu nằm bên trong các hạch bạch huyết ở nách.
Gần điểm tiêm trên cánh tay, sẵn sàng chiến đấu.
Đối tác then chốt của tế bào B là tế bào T, chúng phân chia thành hai nhóm, yểm trợ và sát thủ.
Do protein gai đột biến cao độ, biến thể Omicron dễ dàng tránh né hệ miễn dịch.
Bằng cách trung hòa các kháng thể do vaccine tạo ra.
Tin xấu là nó khiến người nhiễm dễ có triệu chứng.
Tin tốt là các tế bào T gần như không dễ bị đánh lừa.
Chúng có kính chiếu yêu nhằm vào các tế bào nhiễm virus và có thể tìm kiếm các bộ phận cấu thành của virus.
Trong chu kỳ nhân lên.
Các tế bào T rất giỏi nhận biết các dấu hiệu của kẻ thù mà chúng từng chạm trán trước đó.
Kể cả khi virus có ngụy trang giỏi cỡ nào và đã qua mặt được các kháng thể.
Tùy thuộc vào tốc độ phản ứng, một người đã tiêm ngừa COVID-19 có thể bị nhiễm đột phá.
Nhưng chỉ ở thể nhẹ, giống như cảm cúm thông thường chứ không trở nặng.
Đó là một người đàn ông ngoài 50 tuổi chưa tiêm phòng, sống tại hạt Harris, bang Texas.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh giới chức y tế Mỹ cùng ngày cho biết.
Biến thể siêu lây nhiễm Omicron hiện đã trở thành biến thể chủ đạo lây lan dịch COVID-19 tại Mỹ.
Nguyên nhân gây ra 73,2% số ca nhiễm mới trong tuần vừa qua.
Theo Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tỷ lệ trên cao hơn rất nhiều so với tuần trước đó, khi Omicron chỉ chiếm 12,6% số ca nhiễm mới tại Mỹ.
Đáng chú ý là tại vùng Pacific Northwest và nhiều nơi ở miền Nam và Trung Tây.
Omicron đã gây ra hơn 90% số ca nhiễm mới trong tuần qua.
Thị trưởng thủ đô Washington Muriel Bowser đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại Washington.
vì số ca nhiễm tăng mạnh, đồng thời khôi phục biện pháp phòng dịch như bắt buộc đeo khẩu trang.
Tại các địa điểm trong nhà trên phạm vi toàn thành phố.
Ngoài ra, bà cũng lưu ý rằng.
Thủ đô Washington sẽ triển khai nhiệm vụ đối với chính quyền địa phương.
Về việc thực thi biện pháp tiêm chủng bắt buộc đối với những người lao động trong thành phố.
Bao gồm việc tiêm mũi vaccine tăng cường, đồng thời sẽ mở rộng xét nghiệm.
Và các địa điểm tiêm chủng trên toàn thành phố.
Trên khắp nước Mỹ, các bệnh viện sắp quá tải, các trung tâm xét nghiệm chứng kiến.
Những dòng người xếp hàng chờ đến lượt và hàng loạt sự kiện thể thao và giải trí đã phải hủy, hoãn.
Các chuyên gia y tế cho biết biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh chóng.
và gây rủi ro lớn nhất đối với những người chưa tiêm phòng ngừa covid mười chín.